Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Hungary Orbán Viktor và phu nhân.
Bắt đầu thăm chính thức Việt Nam từ ngày 24 tới ngày 26 tháng 9.
Sáng nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Hungary đã diễn ra trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì buổi lễ.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Hungary nhằm khẳng định chính sách coi trọng.
và mong muốn tăng cường quan hệ nhiều mặt với Việt Nam.
Đưa hợp tác hai nước ngày càng phát triển hiệu quả sâu rộng hơn.
Ngay sau lễ đón, hai thủ tướng đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam coi trọng mối quan hệ với chính phủ và nhân dân Hungary.
Đặc biệt là vui mừng trước thành quả Hungary đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng cho biết, Hungary là nước cho Việt Nam vay ưu đãi lớn với 570 triệu đô la Mỹ.
Và đã hỗ trợ Việt Nam xây dựng một bệnh viện ung biếu hiện đại tại thành phố Cần Thơ.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Coi trọng cái mối quan hệ với.
Chính phủ và nhân dân Hungary, đặc biệt là vui mừng trước những thành quả của Hungary.
Trong thời gian qua về kinh tế, xã hội và các mặt quan trọng khác.
Việt Nam Hungary đã có quan hệ truyền thống tốt đẹp 67 năm.
Và trong chuyến đi này, Thủ tướng hai nước đã bàn những biện pháp để thúc đẩy.
Tới toàn diện những mối quan hệ đó.
Đặc biệt trong lĩnh vực thương mại, đầu tư, hợp tác, nhìn đến tương lai.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ cảm ơn chính phủ và nhân dân Hungary đã hỗ trợ giúp.
Đỡ cộng đồng người Việt Nam sinh sống và làm việc tại Hungary với hai mục đích bày tỏ sự tôn trọng.
Đối với đất nước Việt Nam, bày tỏ sự đề cao đối với các thành quả kinh tế tuyệt vời mà Việt Nam đã.
Đạt được và mở ra một trang mới cho quan hệ hai nước. Thủ tướng Orbán Viktor cho biết, trong khu.
Vực Đông Nam Á, Hungary quyết định coi Việt Nam là trọng điểm của hợp tác, mong muốn xây dựng một quan hệ.
Biệt với Việt Nam.
Chúng tôi chọn Việt Nam là đối tác chiến lược vì Việt Nam và Hungary có 67 năm truyền thống.
Hợp tác hữu nghị giữa hai nước. Việt Nam có 3.000 người từng tốt nghiệp ở Hungary và trở về nước.
Phục vụ. Ở Hungary có cộng đồng vài nghìn người Việt Nam là những công dân tốt, đã hòa nhập rất.
Tốt vào xã hội Hungary và theo mọi phân tích chiến lược của chúng tôi thì trong 30 năm tới, tiềm.
Năng phát triển của Việt Nam là rất to lớn.
Ngay sau buổi hội đàm, hai thủ tướng đã cùng chứng kiến lễ ký kết các biên bản thỏa thuận hợp tác.
Hai nước đã ký 10 văn bản hợp tác quan trọng trong nhiều lĩnh vực, trong đó có việc nâng số học bổng.
Cho sinh viên Việt Nam học tại Hungary từ 100 suất lên 200 suất. Bên cạnh đó, những lĩnh vực quan.
Trọng như tài chính, văn hóa, nông nghiệp, công nghệ thông tin, an toàn giao thông, đào tạo nghề.
Bảo vệ môi trường và các lĩnh vực quan trọng khác cũng được ký kết.